Nhằm rà soát các khó khăn vướng mắc trong triển khai dự án trọng điểm, Thủ tướng Chính phủ vừa có ý kiến về đề nghị của Bộ Kế hoạch và Đầu tư về việc triển khai thực hiện kết luận của Thủ tướng Chính phủ tại thông báo số 274 ngày 2 tháng 8 năm 2000.
Cụ thể, Thủ tướng giao các bộ, cơ quan trung ương và địa phương thực hiện nghiêm các nhiệm vụ tại công điện số 1042 ngày 21 tháng 8 năm 2019 về nhiệm vụ giải pháp chủ yếu nhằm đẩy nhanh tiến độ thực hiện và giải ngân kế hoạch vốn đầu tư công năm hai nghìn.
Đồng thời, ra soát các khó khăn vướng mắc trong việc triển khai các dự án đầu tư trọng điểm, cấp bách thuộc lĩnh vực quản lý, gửi Bộ Kế hoạch và Đầu tư tổng hợp đề xuất giải pháp tháo gỡ theo đúng thẩm quyền.
Báo cáo chính phủ tại phiên họp thường kỳ hàng quý.
Thủ tướng Chính phủ cũng yêu cầu các bộ ngành, cơ quan trung ương và địa phương lập danh mục dự án trọng điểm, phân công lãnh đạo theo dõi, đôn đốc quyết liệt, đồng thời theo dõi chặt chẽ tình hình giải ngân kế hoạch vốn đầu tư công của từng dự án.